Tội giết người và hủy hoại tài sản. Theo nội dung của bản án sơ thẩm vào ngày 21 tháng 1 năm 2020, sau khi uống rượu, Phước về nhà tại đường Phước Long B, quận 9, nay là thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nghĩ đến việc gia đình của bà Lê Thị Huệ ở liền kề nhà của Phước thường xuyên để xe lấn chiếm lối đi chung, Phước đã nảy sinh ý định đốt lửa ném vào nhà bà Huệ nhằm hù dọa.
Phước đi mua xăng tẩm vào tấm thảm ném vào nhà của bà Huệ, hậu quả đã khiến 5 người gồm bà Huệ, ba người con ruột và con dâu đã tử vong trong vụ hỏa hoạn.
Sau án sơ thẩm, bị cáo Phước đã có đơn kháng cáo khi cho rằng không cố ý giết người.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm nhận định bản án sơ thẩm tuyên đúng người đúng tội, bị cáo kháng cáo nhưng không trình bày thêm được tình tiết nào mới.
Tòa án phúc thẩm bác kháng cáo và tuyên y án tử hình đối với bị cáo Phước.
Tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa khởi tố 8 đối tượng trong vụ đánh bạc quy mô lớn, thu giữ tang vật hơn 130 triệu đồng. 8 đối tượng bị.
Khởi tố là Nguyễn Thanh Tùng, Lưu Ngọc Thịnh, Nguyễn Ngọc Hiệp, Nguyễn Thiên Thanh, Đinh Thị Ngọc Quyên, Trương Thị Bích Trang, Trương Thị Bích Trâm và Lê Hoài Thư, đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Qua quá trình theo dõi, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự đã bắt quả tang ổ bạc này tại nhà của đối tượng Tùng tại hẻm 29 Y Ngông, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tùng là người đã tổ chức sòng bạc thu tiền sâu của các đối tượng đến đánh bạc.
Và tại thời điểm bắt quả tang, tổ công tác thu giữ hơn 130 triệu đồng trên chiếu bạc và trên người của các đối tượng cùng nhiều tang vật chứng dụng cụ đánh bạc. Tiếp tục ngẩng mặt lên.
Liên tiếp trong chiều ngày hôm qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng thực hiện hai vụ mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Cụ thể vào lúc 13 giờ, tại kiệt số 46 đường Cao Thắng, Công an quận Hải Châu bắt quả tang Nguyễn Hữu Thành trú tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ trên người Thành 50 gram kentamin, 11 triệu đồng tiền mặt, một xe ô tô, hai điện thoại di động.
Cho đến 15 giờ cùng ngày, cũng tại địa điểm nói trên, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiếp tục bắt quả tang Phạm Bình Thuận, trú tại phường Thạc Gián, quận Thanh Khê có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ được hơn 50 gram kentamin, 28 viên thuốc lắc, hai điện thoại di động.
Hiện vụ việc đang được công an quận thụ lý để điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết vào sáng ngày hôm nay có một ca mắc COVID-19 tại Bắc Ninh và đây là ca bệnh nhập cảnh đã được cách ly ngay.
Hiện nay cả nước có hơn 40.000 người đang cách ly chống dịch.
Như vậy là tính đến 6 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 1.570 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó, số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 cho đến nay là 910 ca.
Và tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và đây cũng sẽ là nội dung khép lại phần điểm tin nhanh lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị. Kính chào quý vị và các bạn đang theo.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý.